Lần đầu tiên, một sản phẩm gốm sứ của Việt Nam cùng lúc được vinh danh bằng việc xác lập kỷ lục quốc gia và kỷ lục thế giới.
Sản phẩm đó là gốm sứ Na Son có tỷ lệ thạch anh cao nhất hiện nay. Đồng thời sản phẩm này cũng được cải tiến và nâng cao.
Lần đầu tiên trên thế giới, thạc sĩ doanh nhân Lê Duy Hảo, người sáng lập thương hiệu gốm sứ tâm linh Nason, sản xuất thành công loại gốm sứ với hàm lượng thạch anh đạt tới 82.
Gốm sứ Na Son với nhiều nhóm sản phẩm và màu sắc phong phú như tràm kim, bạch kim, ngọc kim và phủ kín vàng kim, được vẽ thủ công bằng vàng thật của châu Âu theo quy trình dung hóa ngưng kim vàng chìm trong men sứ.
Các sản phẩm của Nason lần lượt được gửi tới Tổng cục Đo lường Chất lượng Việt Nam để kiểm tra và được xác định là không có bất cứ độc tố gây hại nào như chì, cadimi.
Hơn thế, khi đưa sang Viện Khoa học Địa chất Việt Nam.
Nghiền nát.
Và xét nghiệm, kết quả cho thấy chất liệu tạo nên sản phẩm gốm sứ Na Son có tới 82,48% là thạch anh.